Trong nỗ lực cải thiện quan hệ song phương, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio đã mời Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol tới dự hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 dự kiến diễn ra tại Hiroshima của Nhật Bản vào tháng 5 tới đây.
Phát biểu trước báo giới trong chuyến thăm Ấn Độ, Thủ tướng Kishida xác nhận đã mời các nhà lãnh đạo của Hàn Quốc, Brazil, Ấn Độ, Việt Nam và 4 quốc gia khác tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 sắp tới. まず最 初 に 僕 がまさかの 蹴ら な い会場 か ら
Thông báo trên được đưa ra chưa đầy một tuần sau khi Tổng thống Hàn Quốc và Thủ tướng Nhật Bản tiến hành hội nghị thượng đỉnh song phương ở Tokyo.
Ông Yoon suk yeol là tổng thống Hàn Quốc đầu tiên tới Nhật Bản sau 12 năm.
Mối quan hệ giữa Seoul và Tokyo đã ấm lên đáng kể sau khi Hàn Quốc hồi đầu tháng này công bố phương án bồi thường cho các nạn nhân bị cưỡng bức lao động thời chiến.
Về phần mình, Thủ tướng Nhật Bản bày tỏ hoan nghênh thái độ kiên quyết và thẳng thắn mà Tổng thống Hàn Quốc thể hiện khi giải quyết vấn đề lao động cưỡng bức thời chiến.